Chi tiết. Hiện tại, ở các chợ ngoài các loại hoa quả Trung Quốc quanh năm mùa nào cũng thấy như nho, táo, lê.
Thì có ba loại quả đang được ùn ùn nhập về với số lượng lớn là đào, mận và xoài mini.
Các loại mận có giá từ 40 đến 45 đồng một kg.
Mận cơm quả nhỏ màu xanh nhạt giá từ 30 đến 33 đồng một kg.
Đào vỏ nhãn màu đỏ vàng hoặc trắng hồng đang được bán với giá từ 40 đến 42.000 đồng một kg.
Xoài mini Trung Quốc cũng đang là mặt hàng gây sốt tại các chợ.
Nguồn cung dồi dào trong khi sức mua giảm đã khiến mặt hàng trứng gia cầm liên tục rớt giá trong thời gian gần đây.
Tình trạng này kéo dài nhiều tháng nay khiến người chăn nuôi không khỏi lo lắng.
Khảo sát tại một số chợ truyền thống trên địa bàn Hà Nội, giá trứng bán lẻ đang ở mức khá thấp.
Cụ thể, trứng vịt loại nhỏ dao động từ 1.800 đến 2.000 đồng một quả, trứng gà công nghiệp từ 1.500 đến 1.800 đồng một quả.
Vì thời tiết nắng nóng nên dù giá giảm, nhiều người vẫn không dám mua trứng nhiều.
Tổng cục Hải quan vừa có công văn số 4470 TCHQ TXNK hướng dẫn thực hiện Nghị định 57 của Chính phủ.
Ban hành biểu thuế xuất khẩu ưu đãi, biểu thuế nhập khẩu ưu đãi đặc biệt, thực hiện Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Để các ưu đãi thuế của CPTPP được thực hiện, doanh nghiệp phải nộp chứng từ hải quan tại thời điểm làm thủ tục nhập khẩu.
Gồm một trong các loại chứng từ, bản chính CO do người xuất khẩu hoặc người sản xuất phát hành.
Chứng từ tự chứng nhận xuất xứ hàng hóa. Bản chính CO được cấp bởi cơ quan có thẩm quyền của nước thành viên xuất khẩu.
Facebook, Google là hai website có lượng người dùng tiêu thụ nhiều nhất tại Việt Nam.
Theo thống kê từ SimilarWeb, ước tính doanh thu mỗi năm lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Tuy nhiên, việc xác định và thu thuế đối với hai công ty này tại Việt Nam đang vấp phải những rào cản nhất định.
Mỗi năm cả Facebook và Google đều bỏ túi gần 9.000 tỷ đồng ở Việt Nam.
Mặc dù có doanh thu khổng lồ, nhưng Google, Facebook không đóng thuế tại Việt Nam.
Mà lại đẩy nghĩa vụ đóng thuế cho các đối tác đại lý trong nước.
Riêng với mạng xã hội Facebook, cho đến thời điểm hiện tại chưa có một đại lý chính thức nào được ủy quyền tại Việt Nam.
Ngành hải quan đã phát hiện một số doanh nghiệp gỗ trong nước khai thác thu mua nguyên liệu gỗ từ các hộ nông dân.
Các địa phương để chế biến, xuất khẩu sản phẩm gỗ ra nước ngoài, nhưng thực tế là giấy tờ khai khống.
Thực tế hiện nay các địa phương đã ký khống cho các doanh nghiệp để họ có được giấy tờ đầu vào.
Tổng cục Hải quan đã đề nghị Ủy ban nhân dân các địa phương không thực hiện hành vi tiếp tay cho doanh nghiệp xuất khẩu.
Khi các nước như Mỹ điều tra ngược lại về vấn đề truy xuất nguồn gốc.
Thì các sản phẩm của Việt Nam sẽ bị phạt và đánh thuế rất nặng.
Hội Truyền thông số Việt Nam vừa tổ chức hội thảo với chủ đề.
Chuyển đổi số, cơ hội và thách thức nhằm đưa ra bức tranh tổng quan về tình hình chuyển đổi số.
Trong cách mạng công nghiệp 4.0 tại Việt Nam và chỉ ra những mục tiêu cụ thể mà các cơ quan nhà nước.
Cũng như các doanh nghiệp, người dân cần nắm bắt.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe ông Nguyễn Đình Thắng, Phó Chủ tịch Hội Truyền thông số Việt Nam.
Trình bày tổng quan về quá trình chuyển đổi số của Việt Nam.
Một số giải pháp thiết thực chuyển đổi số đối với các doanh nghiệp.
Theo đó, chuyển đổi số gắn với ba đối tượng rõ ràng là con người, doanh nghiệp, nhà nước.
Trong đó về con người, trong chuyển đổi số có thể nhận thấy các ngành đang yêu cầu.
Nguồn nhân lực phù hợp cho chuyển đổi số. Bởi vậy, vấn đề đặt ra là cần quan tâm đến đào tạo nguồn nhân lực.
Trong doanh nghiệp chuyển đổi số, chuyển đổi từ kinh doanh sản phẩm, dịch vụ truyền thông.
Sang kinh doanh trên nền tảng số, sản phẩm, dịch vụ tích hợp công nghệ.
Chủ yếu sử dụng robot và trí tuệ nhân tạo.
Cơ quan nhà nước chuyển đổi số phải theo ba nguyên tắc.
Người dân và doanh nghiệp làm trung tâm, chính phủ là nền tảng, dữ liệu là cốt lõi.
Từ năm 2015 đến 2016, Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội đã cấp sổ đỏ.
Cho người dân mua nhà ở phần không có sai phạm tại những dự án có sai phạm của Mường Thanh.
Tuy nhiên, còn rất nhiều người dân lo lắng vì mua nhà của tập đoàn Mường Thanh đã nhiều năm nay.
Nhưng chưa được cấp sổ đỏ.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường, đến nay, tại nhiều dự án của Mường Thanh.
chủ đầu tư vẫn chưa hoàn thiện xong các thủ tục, chưa khắc phục đầy đủ các vi phạm.
Nên văn phòng đăng ký đất đai tạm dừng tiếp nhận hồ sơ cấp sổ đỏ cho người dân.
Tại 12 dự án sai phạm.
Theo kết luận thanh tra số 2344 của thanh tra thành phố Hà Nội.
Các hợp đồng mua bán căn hộ của tập đoàn Mường Thanh đều chưa đủ cơ sở pháp lý.
Nên người mua nhà khó có thể được cấp sổ đỏ.